Công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Lò Văn Tân, sinh năm 1997.
Trú tại bản Lốm, xã Phúc Sơn, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái về hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng 18 h 15 phút ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Trên đường đi lấy hàng từ thị xã Nghĩa Lộ về đến khu vực bản Điệp Quang, xã Phúc Sơn, thị xã Nghĩa Lộ.
Hai mẹ con trú tại tổ 4 phường Cầu Thia, thị xã Nghĩa Lộ đã bị một thanh niên bịt mặt chặn đường.
Dùng dao chém nhiều nhát vào người mẹ và cướp đi một chiếc túi màu đen.
Bên trong có 1,2 triệu đồng tiền mặt và một số giấy tờ khác.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị xã Nghĩa Lộ đã phối hợp với công an huyện Trạm Tấu vào cuộc điều tra.
Đến 22 h 50 phút cùng ngày, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại khu vực bản Lốm, xã Phúc Sơn, thị xã Nghĩa Lộ.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghĩa Lộ tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định điều động và bổ nhiệm.
Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa theo hình thức trực tuyến tại điểm cầu Bộ Công an và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ tại đầu cầu Khánh Hòa có đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Tại buổi lễ, Bộ Công an đã công bố quyết định điều động Đại tá Nguyễn Khắc Cường, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhận nhiệm vụ Cục trưởng Cục An ninh Công nghiệp Bộ Công an, quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Đào Xuân Lân.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại nhận nhiệm vụ Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Khắc Định, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa đã trao quyết định cho Đại tá Đào Xuân Lân.
Và tặng hoa chúc mừng hai đồng chí.
Phát biểu giao nhiệm vụ cho Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng Công an tỉnh Khánh Hòa và cá nhân Đại tá Đào Xuân Lân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trên cương vị công tác mới, Đại tá Đào Xuân Lân cần tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nhanh chóng cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và nhất trí tập thể.
Chủ động tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị mà Đảng và ngành giao phó.
Trước mắt là thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Đại tá Đào Xuân Lân hứa sẽ khắc phục mọi khó khăn, nỗ lực tập trung xây dựng đoàn kết thống nhất.
Trong tập thể Đảng ủy, ban giám đốc và toàn lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được cấp trên và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố tiếp tục phát đi thông báo khẩn.
Đề nghị những người từng đến quán bar Bút Ha từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3 phải khai báo ngay với cơ sở y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định đây là một chuỗi lây truyền bệnh vì đã phát hiện 15 trường hợp mắc COVID-19 có liên quan.
Bao gồm 11 trường hợp vào quán bar và 4 trường hợp lây nhiễm do tiếp xúc sau đó.
Những trường hợp không tự giác khai báo khi được phát hiện vào bất cứ thời gian nào cũng phải chịu xử lý theo quy định của pháp luật.
Người dân có thể gọi theo đường dây nóng của trung tâm y tế quận, huyện.
Hoặc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm để được hỗ trợ.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 31 tháng 3 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành chỉ thị số 16.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong các nhiệm vụ thực hiện cách ly toàn xã hội 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Có tới 6 nhóm nhiệm vụ rất khẩn trương cấp bách do lực lượng công an nhân dân chủ trì hoặc phối hợp thực hiện.
Và để chủ động thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đặt ra, ngay trong chiều ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có công điện mệnh lệnh.
Cho thủ trưởng công an các đơn vị địa phương khẩn trương, quyết liệt, tập trung cao độ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 1 tháng 4, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, 166.
Chốt kiểm soát dịch Covid-19 như thế này đã được lập nên ở trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Và tại đây thì lực lượng công an sẽ đóng vai trò là nòng cốt, là tổ trưởng của tổ công tác.
Có nhiệm vụ phối hợp cùng các lực lượng y tế, quân đội kiểm tra các phương tiện đi vào địa phận của tỉnh.
Và đồng thời có các phương án đảm bảo an ninh trật tự cụ thể.
Trước đó, Công an tỉnh Hải Dương cũng đã tiến hành rà soát trên địa bàn toàn tỉnh.
Để xác định các vị trí lập các chốt cách ly, lựa chọn hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ để thành lập các tổ công tác đặc biệt.
Trên địa bàn 224 xã phường thị trấn cũng đã có chốt cách ly để đảm bảo nguyên tắc xã cách ly với xã.
Huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng một kế hoạch riêng của lực lượng công an.
Và theo đó thì chúng tôi đã xác định là để cách ly hoàn toàn cái tỉnh Hải Dương ra 6 tỉnh.
Thì phải lập 166 chốt để kiểm soát, và như hôm nay các đồng chí thấy tất cả các phương tiện rồi người ra vào.
Còn ở trên địa bàn 234 xã phường thị trấn thì chúng tôi đã giao cho các đồng chí trưởng công an xã phường thị trấn.
Và thành lập các làm tổ trưởng và thành lập các chốt để cách ly các xã phường thị trấn.
Và trong lòng các xã phường thị trấn thì theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho tỉnh, tức là huy động cả hệ thống chính trị.
Trong đó là lấy đồng chí bí thư cấp ủy của các cái chi bộ, rồi các đoàn thể mặt trận.
Tức là thành lập các tổ công tác.
Thực hiện mệnh lệnh 02 của Bộ trưởng Tô Lâm, ngay từ đêm 31 tháng 3, lực lượng công an các cấp.
Chủ công là lực lượng công an cơ sở đã thực hiện rà soát, kiểm tra y tế, cập nhật tình hình sức khỏe.
Của người nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 chưa qua cách ly.
Kiểm tra yêu cầu tạm thời đình chỉ hoạt động tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Cùng với đó là các phương án đảm bảo an ninh trật tự cũng như vận động tuyên truyền.
Để người dân hiểu đầy đủ về biện pháp cách ly toàn xã hội. Sau 0 giờ ngày 28 tháng 3 thì không được nhận khách lưu trú mới, chỉ là giữ các khách lưu trú cũ. Nhưng tuy nhiên một số đơn vị, một số cơ sở lưu trú vẫn cố tình vi phạm nhận khách lưu trú mới thì đơn vị công an phường đã trực tiếp thường xuyên tiến hành kiểm tra hàng ngày và phát hiện cơ sở nào thì.
Lập biên bản và đề xuất các cấp thẩm quyền xử lý theo quy định của pháp luật. Đây không phải là cái việc phong tỏa, không phong tỏa xã hội mà đây là cách ly thêm một bước nữa, là hạn chế đến mức thấp nhất.
Nhân dân đi ra khỏi nhà trừ những trường hợp cần thiết như đi sắm lương thực rồi những cái liên quan đến thiết yếu của cuộc sống.
Lực lượng công an xã và tất cả các chốt cách ly này đều có một nhiệm vụ thứ nhất.
Đấy là kiểm soát y tế rồi là kiểm soát người ra vào theo đúng cái quy định.
Và cái việc thứ hai cũng không kém phần quan trọng, đấy là cái việc tuyên truyền cho người dân.
Để làm sao đấy hiểu và thực hiện cho đúng cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để đảm bảo giãn cách xã hội, việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân cũng đã có sự điều chỉnh.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phân công lực lượng, chia thành các ca kíp cụ thể.
Đảm bảo quân số thường trực sẵn sàng chiến đấu và có phương án cách ly phù hợp sau khi thực hiện nhiệm vụ.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Bộ Công an cũng đã tiến hành kiểm tra.
Việc thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch của công an các đơn vị địa phương tại một số điểm chốt trọng điểm.
Qua đó đã ghi nhận đánh giá công tác chỉ đạo thực hiện rất quyết liệt, chủ động của các địa phương.
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an.
Vâng, thưa đồng chí là sáng nay thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an cũng đã đi kiểm tra thực tế.
Tại một số công an các đơn vị địa phương và các cái điểm chốt phòng chống dịch.
Vậy thì đồng chí đánh giá như thế nào về việc thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ tại công an một số đơn vị địa phương ạ?
Tôi đã kiểm tra tất cả 18 địa điểm trong sáng nay. Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương rất quyết liệt, rất khẩn trương.
Ngay sau khi có công điện mệnh lệnh số 02 của đồng chí Bộ trưởng, tổ chức rất tốt các cái điểm chốt.
Để tạo ra những cái phân cách rất vững chắc trong cái giãn cách xã hội đối với cái nhiệm vụ cách ly.
Và chúng tôi thấy rằng là tinh thần của cán bộ chiến sĩ thì các đồng chí đồng loạt ra quân.
Với một cái tâm thế là sẵn sàng hy sinh.
Hạnh phúc cá nhân, hy sinh cái cuộc sống riêng tư để căng mình, để xung kích trên tuyến đầu chống dịch.
Thưa đồng chí là Bộ trưởng Bộ Công an thì cũng đã có mệnh lệnh số 02 yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện ngay các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với đó là đảm bảo tốt cái tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Đồng chí có thể đánh giá rõ hơn về vấn đề này ạ.
Qua kiểm tra công an các đơn vị địa phương thì thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Đã có kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự rất kỹ càng.
Trong các điểm chốt, chúng tôi làm việc với các đồng chí là trưởng công an xã chính quy.
Thì công tác giải quyết các cái nhiệm vụ tin báo tố giác tội phạm.
Những cái đảm bảo về an toàn trật tự trên địa bàn đều được xử lý rất cơ bản và chắc chắn.
Cho đến thời điểm này thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn toàn quốc đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thưa đồng chí là liên quan đến việc cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16.
Thì hiện nay người dân cũng có nhiều cách hiểu cũng chưa được đầy đủ.
Vậy thì thời gian này lực lượng công an cơ sở sẽ tiếp tục có những cái biện pháp tuyên truyền.
Và vận động như thế nào để người dân có những cách hiểu đúng và thực hiện nghiêm ạ?
Cuộc kiểm tra sáng nay của Ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bộ Công an.
Chúng tôi đã được mục sở thị đối với lại một cuộc trò chuyện, vận động, tuyên truyền, giải thích.
Củng cố về thông tin và tư tưởng của một cán bộ.
Công an là phó trưởng công an xã chính quy đối với nhân dân ở địa bàn.
Chúng tôi thấy rằng là các đồng chí cán bộ công an xã chính quy, các đồng chí nắm rất chắc.
Và lực lượng công an nhân dân thực sự là những cán bộ tuyên truyền rất tốt vấn đề này.
Giãn cách xã hội, đó là khoảng cách an toàn nhất, đó là khoảng cách hạnh phúc nhất.
Và đó là khoảng cách thắng lợi nhất để chúng ta phòng chống dịch Covid.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày 1 tháng 4, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an đã vận động Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Và Hội đồng Nữ Doanh nhân Việt Nam VCCI tổ chức trao tặng vật dụng, phương tiện y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho Bộ Công an.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Bạch Mai.
Phía Bộ Công an, Cục Y tế được giao tiếp nhận số trang thiết bị này.
Theo kế hoạch, số vận dụng y tế trị giá 1 tỷ 500 triệu đồng do Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam trao tặng.
Sẽ được Cục Y tế Bộ Công an ưu tiên cấp phát cho lực lượng quản lý xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu hàng không quốc tế.
Hiện lực lượng công an đang nỗ lực phối hợp với ngành y tế và các lực lượng có liên quan triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong đó, đảm bảo đầy đủ vật tư y tế sẵn sàng cho công tác phòng chống dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Việc hỗ trợ của các nhà hảo tâm cho các cán bộ chiến sĩ công an lúc này có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời góp phần giúp cán bộ chiến sĩ công an yên tâm công tác, hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Cũng tại chương trình, Hội đồng Nữ Doanh nhân Việt Nam VCCI đã trao tặng vật dụng, phương tiện y tế trị giá 150 triệu đồng cho Bộ Công an.
Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam trao tặng số tiền 1 tỷ đồng cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Trao tặng 300 triệu đồng cho Bệnh viện Bạch Mai.
Công an thành phố Hà Tĩnh phối hợp với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp để tuyên truyền pháp luân công trái phép và thu giữ các tài liệu có liên quan.
trước đó vào khoảng mười ba h năm mươi năm
Giờ 50 phút ngày 30 tháng 3, qua công tác nắm tình hình địa bàn, lực lượng công an đã phát hiện Phạm Xuân Quốc sinh năm 1960.
Trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, sử dụng xe ô tô mang biển số 38A 20006 vận chuyển 600 khẩu trang y tế và 596 tài liệu có liên quan đến Pháp Luân Công.
Phạm Xuân Quốc khai lấy số khẩu trang và tài liệu trên từ bà Phạm Thị Huê, sinh năm 1958, trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành khám xét tại nhà bà Huê.
Tổ công tác thu giữ thêm 5.000 khẩu trang y tế và 350 tờ rơi tài liệu liên quan đến Pháp Luân Công.
Tại cơ quan công an, bà Huê khai nhận khẩu trang và số tài liệu trên được một số đối tượng theo Pháp Luân Công ở thành phố Hồ Chí Minh gửi về và chưa kịp tán phát thì bị lực lượng công an phát hiện thu giữ.
Hiện công an thành phố đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ghi nhận ngày đầu tiên tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày cho thấy hệ thống các siêu thị vẫn hoạt động bình thường.
Các loại hàng hóa thực phẩm được cung ứng đầy đủ, giá cả bình ổn và không hề có xáo trộn.
Phóng viên của chúng tôi đã có buổi thực tế tại một trong các siêu thị trên địa bàn thủ đô trong ngày đầu tiên này.
Tại một siêu thị trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, không như những ngày trước đó, lượng khách đến đây giảm đi đáng kể.
Thay vì lo ngại các.
Mặt hàng tăng giá hay khan hiếm, phải tích trữ các loại thực phẩm trong những ngày cách ly.
Những người mua hàng này vẫn lựa chọn đến đây tìm cho mình những loại thực phẩm thiết yếu để sử dụng hàng ngày.
Bởi khi đến đây, họ nhận thấy lượng hàng hóa thực phẩm vẫn được cung cấp đầy đủ và không tăng giá.
Theo tôi thì thấy thì hàng hóa so với ngày thường cũng giống nhau thôi.
Các cái mặt hàng ví dụ như là thịt, rau củ quả các thứ thì đều rất là đầy đủ và đều tươi mới luôn.
Và giá cả thì vẫn như mọi ngày.
Vẫn niêm yết giống hệt mọi ngày thôi, không có gì thay đổi cả.
Cô thấy ở trong quầy kia vẫn đầy đủ lắm.
Rau xanh nhiều lắm, rồi hoa quả trái cây, tất cả mọi cái vẫn đầy đủ, vẫn nhiều.
Giá cả hôm nay hàng hóa thực phẩm có thay đổi gì không hả cô?
Không thấy thay đổi gì, vẫn bình thường như mọi ngày.
Trên địa bàn Hà Nội có gần 170 siêu thị.
Chưa kể còn có các loại cửa hàng tiện lợi, tạp hóa, siêu thị mini được mở cửa phục vụ hàng hóa bình thường.
Đồng thời, các doanh nghiệp cam kết bình ổn giá.
Chính vì vậy, việc tụ tập đông người, đổ xô đi mua hàng tích trữ là không cần thiết.
cứ đồ ăn đủ dùng và mọi người đều có cơ hội để chia sẻ đồ ăn với nhau thực phẩm với nhau thì cũng giúp nhau qua mùa dịch thôi
Phong tỏa thì mọi người không tụ tập quá đông, cũng tích trữ đồ ăn đủ dùng và mọi người đều có cơ hội để chia sẻ đồ ăn với nhau, thực phẩm với nhau thì cũng giúp nhau qua mùa dịch thôi, nên mình không có tâm lý tích trữ đồ ăn là vì thế.
Để ứng phó với kịch bản phòng chống dịch trong những ngày cách ly.
Các doanh nghiệp đã chuẩn bị tích trữ hàng thiết yếu có thể đáp ứng nhu cầu ít nhất từ 1 đến 3 tháng.
Nhiều doanh nghiệp còn tăng dự trữ lên đến 300% lượng hàng hóa, đáp ứng nhu cầu cho người dân trong những ngày cách ly.